nhiệt độ ngày hôm nay ở các tỉnh từ thanh hóa đến quảng bình cũng sẽ giảm là hai mươi hai hai mươi ba độ trời rét
Trong 3 đến 4 ngày tới, ở khu vực Nam Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to. Vì thế, từ ngày 20 đến 24 tháng 11, trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai có khả năng xuất hiện một đợt lũ. Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp. Về nền nhiệt, nhiệt độ ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình cũng sẽ giảm là 22 cho đến 23 độ, trời rét. Trong khi ở các tỉnh Quảng Trị trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng giảm còn 24 cho đến 25 độ, trời lạnh vào ban ngày và rét về chiều và đêm.
Với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng hạ còn 26 27 độ và trời chuyển mát.
Bão số 14 tan đi, ảnh hưởng của nó tới Nam Bộ không còn.
Trong hôm nay ở Nam Bộ chỉ còn có mưa một vài nơi, trời có nắng.
Nên nhiệt độ sẽ tăng lên mức 30 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, thời tiết có sự phân hóa.
Nửa phía bắc Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của không khí lạnh và gió đông nên sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ từ 25 cho đến 26 độ.
Trong khi đó, phần phía Nam trời nắng gián đoạn, nhiệt độ cao 27 29 độ.
Trên biển ngày hôm nay không khí lạnh lại tiếp tục được bổ sung.
Vì thế ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Riêng khu vực Đông Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.